Như vậy, liên tiếp trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã phát hiện, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển, tiêu thụ mỡ bẩn.
Dường như đây đang là mặt hàng được tung ra tiêu thụ mạnh tại thị trường Hà Nội.
Sai phạm thì đã rõ, vấn đề là các cơ quan chức năng sẽ xử lý và đưa ra biện pháp nào để ngăn chặn triệt để đường đi của mỡ bẩn hiện nay.